Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý một cơ sở kinh doanh ga trái phép với rất nhiều vi phạm. Ngày.
Tháng 12, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Chủ trì phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và công an xã Hòa Thắng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh ga Lưu Sơn.
Tại thôn 4 xã Hòa Thắng do anh Trần Trung Kiên, 22 tuổi, làm chủ hộ kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe tải đậu giữa sân và kho của cơ sở này.
Có 461 bình ga loại 12 kg và 45 kg, trong đó 236 bình có khí và 225 bình không khí.
Qua kiểm tra thì cơ sở này chưa được cấp giấy chứng nhận có đủ điều kiện kinh doanh bán lẻ ga.
Chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Cơ sở không lập sổ quản lý hoạt động kinh doanh phù hợp với loại ngành nghề đầu tư kinh doanh.
Theo quy định, tồn chứa bình ga trong kho và không đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bước đầu Kiên khai nhận đã nhập ga từ nhiều công ty, sau đó đưa về nhà để bán lại.
Cho các hộ dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thuê xe vận chuyển đến các huyện.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc để bán.
Sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông, hai đối tượng Ngô Văn Nam và Trần Nhật Trường đã vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra, Nam đăng bài lên các trang mạng xã hội về xác minh danh tính.
Tại các sản giao dịch để tìm người bán thông tin cá nhân của người khác.
Từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 8 năm 2022, Nam đã mua của trường 14.500 bộ hồ sơ.
Bán lại cho 14 khách hàng, thu lợi bất chính trên 200 triệu đồng sử dụng tiêu xài cá nhân.
Nguồn gốc các thông tin cá nhân trên, Trường khai nhận cùng với Trần Trường Giang góp chung.
Mua đường link download thông tin cá nhân từ người bán đường link của một công ty tài chính.
Sau đó truy cập để lấy thông tin của khoảng hơn 300 khách hàng.
Trường đã bán cho Nam và nhiều người khác thu lợi bất chính trên 50 triệu đồng.
Sáng ngày 10 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã bàn giao đối tượng.
Đặng Văn Vinh, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm cùng với tăng vật cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, Đặng Văn Vinh khai nhận đã tìm kiếm thông tin, liên hệ với người thân của những người.
Đang bị bắt điều tra về các hành vi vi phạm pháp luật và tự nhận rằng bản thân có nhiều mối quan hệ.
Với các cán bộ công an có thể chạy án để cho người bị bắt được hưởng án treo hoặc tại ngoại.
Sau đó yêu cầu gia đình có người bị bắt đưa cho Vinh số tiền từ 30 đến 100 triệu đồng để đối tượng.
Nhưng sau khi nhận tiền thì đối tượng đã chiếm đoạt và sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trưa ngày 9 tháng 12, phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang đối tượng Đặng Văn Vinh.
Đang nhận 10 triệu đồng để chạy án của một người trên địa bàn.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm. Công an tỉnh đề nghị những ai là nạn nhân của đối tượng Đặng Văn Vinh.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận, địa chỉ khối cảnh sát phường Mỹ Bình.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm, số điện thoại 02593.
Thưa quý vị, năm 2022 được đánh giá là có nhiều biến động với cả doanh nghiệp và người lao động.
Những tháng đầu năm thì các nhà máy tuyển dụng rất nhiều, mức lương cao.
Song từ tháng 6 trở đi thì tình hình đổi chiều, các công ty hạn chế tuyển dụng.
Và không có nhiều việc làm mới vào cuối năm. Vì vậy mà người lao động lo sẽ không có tiền thưởng Tết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết các ngành sử dụng nhiều lao động là những ngành xuất khẩu chủ lực của nước ta.
Vẫn có thưởng Tết cho người lao động, mức thưởng cơ bản cao hơn năm trước, nhưng trên toàn thị trường lao động.
Thì mức thưởng Tết sẽ giảm, nhất là tại các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết, trong những ngành gặp khó khăn do sụt giảm về đơn hàng.
Cũng như khó khăn trong quá trình sản xuất thì dự báo sẽ giảm tiền lương.
Và tiền thưởng. Một số ngành khác thì tương đối ổn định, mức thưởng Tết năm nay giảm từ 15 đến 20%.
Số người nhận thưởng cao đến trăm triệu sẽ không có nhiều, còn lại phần lớn mức thưởng Tết tương đương từ 1 đến 2 tháng lương.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, làng trồng quất cảnh lớn nhất miền Trung.
Người dân đang tất bật cắt tỉa, chăm sóc quất để chuẩn bị bước vào vụ.
Thu hoạch Tết. Mặc dù hầu hết diện tích trồng quất cảnh của bà con đã được thương lái đặt hàng.
Năm nay lại được giá, thế nhưng mà vẫn không đủ cung cấp cho thị trường.
Vườn quất cảnh của anh Thái những ngày này tấp nập thương lái đến hỏi mua.
Thế nhưng anh không đủ số lượng để cung cấp cho thị trường.
Trồng hơn 800 chậu quất, nhưng đến nay chỉ còn lại 400 gốc đạt chuẩn để phục vụ Tết.
Số còn lại đều bị hư hỏng do mưa bão và sâu bệnh.
Năm nay cái thứ nhất là thời tiết cũng khó lường.
Lại bổ hư số là anh còn cả được cả bốt ta.
Nói chung là năm nay quật thì rất hiếm, hiếm sao mà nó là rất hiếm.
Nhà vườn họ vừa ra dịch bệnh rồi họ cũng giật bớt lại.
Số vườn họ luôn có ngon họ không giật lại.
Như anh mấy nào là lùm còn hai còn ba chạm mà nó nên lùm có tốt trơn.
Thì đọt ra 400 thì so sợ nó cũng thiếu.
Chắc chắn là anh nghĩ thiếu, vì quật nó giá rất cao.
Còn đây là vườn quất của bà Kiều Thị Bạn.
Trồng gần 400 gốc quất nhưng bà cũng chỉ còn được hơn 200 gốc.
Có thể bán trong dịp Tết này.
Toàn bộ số quất đó đã được thương lái đặt hàng.
Với giá từ 1,6 triệu đến 2 triệu đồng một chậu.
Nhưng thời tiết bất lợi, mưa kéo dài như hiện nay khiến bà không khỏi lo lắng.
Năm ngoái là coi như cả tháng nay là coi như trời tiết là coi như thuận lợi.
Bây giờ hắn né không biết kìa là coi như không bị.
năm nay thời tiết gió bữa nay mà không bị hư
Gió bữa nay mà còn.
Đó là coi như quật đụng hư hay.
Cho nên là sợ không kịp.
Nếu như vẫn mưa hết tháng này là không kịp.
Năm nay giá quất cảnh được các thương lái thu mua cao hơn so với mọi năm.
Trung bình mỗi chậu tăng ít nhất từ 300.000 đến 400.000 đồng.
Mặc dù vậy, theo các nhà vườn tại đây, giá tăng cao cũng chỉ đủ bù vào.
Chi phí chăm sóc, phun thuốc bảo vệ thực vật sau mỗi trận mưa lớn.
Để phòng nấm, sâu bệnh.
Thời tiết năm nay khó lồm.
Chứ không phải như mấy năm thì mình bơm thì cả nửa tháng mình bơm một lần.
Cái này thần lễ mà đuổi bay.
Cái nấm, cái mưa rồi đó, gió.
Nấm là có những chín, có kiểu những lũ té đó.
Bởi cho nên khó làm quá.
Vì thời tiết.
Bởi bơm thuốc nhiều.
Mình bón cái gió cô lấy qua mình đập là cái mình bỏ không lùm lời.
Cũng không bao nhiêu, chẳng có lồm và lồm đến giữ khách hàng, bọn hàng.
Dù hiệu quả kinh tế không như mong đợi, nhưng các nhà vườn tại đây vẫn đang tập trung.
Cho công tác chăm sóc nhằm cung cấp cho thị trường những chậu quất đẹp nhất.
Mang thương hiệu đặc trưng của thủ phủ quất Tết miền Trung này.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Tăng trưởng kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương năm nay dự báo mức 6,5% với nhiều thách thức.
Trong đó kinh tế Việt Nam được dự báo tăng trưởng 7,5.
Mức tăng trưởng này có được nhờ chiến lược tiêm chủng vaccine, sự phục hồi nhanh trở lại.
Của các ngành du lịch dịch vụ, sản xuất kinh doanh, xuất khẩu.
Tuy nhiên, kinh tế Việt Nam vẫn còn nhiều thách thức từ bên ngoài khi đơn hàng giảm.
Nhu cầu tiêu dùng chậm lại ở các quốc gia phát triển là những đối tác lớn nhập khẩu của Việt Nam.
Hay là diễn biến về chính sách tiền tệ của Mỹ và châu Âu.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có quyết định số 4900 QD UBND tạm cấp kinh phí cho các quận.
Đống Đa, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Cầu Giấy để lập đồ án quy hoạch chi tiết xây dựng.
Cải tạo lại các khu trung cư cũ năm hai nghìn hai mươi.
Tổng kinh phí tạm cấp là 22,125 tỷ đồng.
Từ nguồn điều hành tập trung, kinh phí các nhiệm vụ quy hoạch có tính chất kỹ thuật.
Chuyên ngành đã giao Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà.
Nội, Ubnd các quận này có trách nhiệm bố trí kịp thời kinh phí.
Đồng thời chịu trách nhiệm sử dụng kinh phí hiệu quả, tiết kiệm, đúng chế độ chính sách, đúng mục đích.
Trường hợp sử dụng không hết, Ủy ban nhân dân các quận hoàn trả ngân sách thành phố theo đúng quy định.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, lịch bay mùa đông 2022-2023 của các hãng hàng không trong nước.
Bắt đầu từ ngày 30 tháng 10 năm 2022, chủ nhật cuối cùng của tháng 10.
Qua Tết Dương lịch, cao điểm Tết Nguyên đán.
Từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 2023 và kết thúc vào ngày 25 tháng 3 năm 2023.
Tức là thứ bảy cuối cùng của tháng 3 năm 2023.
Giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán 2023, lịch bay tăng cao, dự kiến trung bình ngày có khoảng 800 chuyến bay.
Thông qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, lượng khách trung bình ngày khoảng 120.000 khách, nội địa 85.000 khách, quốc tế 35.000 khách. Vâng thưa quý vị, còn 2 tuần nữa là tới ngày lễ Noel, thế nhưng mà thị trường đồ trang trí lễ Noel đã nhộn nhịp ngay từ tháng 12 này và tại nhiều tuyến phố, cửa hàng trung tâm thương mại.
Nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã sôi động và nhộn nhịp khách mua hàng. Sau đây sẽ là ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Và thông tin này.
hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo
Tại tuyến phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, những mặt hàng trang trí dịp Giáng sinh đã được bày bán khá nhiều.
Cả khu phố trở nên lung linh rực rỡ sắc màu với đủ loại.
Vòng nguyệt quế, quần áo ông già Noel, tuần lộc, đanh nháy, quả trâu. Không khí mua sắm sôi động, nhộn nhịp.
Năm nay có rất nhiều những cây thông nó có màu trắng tuyết này ấy, nó cũng là sự đổi mới, nó cũng mới lạ.
Giá chắc nếu mà đẹp đẹp một chút thì chắc cũng phải được 4-5 triệu ấy.
Bình thường thì cây nhỏ nhỏ hơn thì chắc tầm khoảng 2 triệu, hơn 2 triệu gì đấy.
Còn nếu mà để mà đẹp long lanh thì chắc phải 4 5 triệu, có khi cả tới giá 10 triệu ấy chứ.
Cái thị trường Noel năm nay thì nhiều mẫu mã đẹp lắm mà sôi động lắm. Đấy, nhìn thì cái gì cũng thích mua.
Bà Nguyễn Ngọc Lan, một chủ cửa hàng bán đồ trang trí Noel trên phố Hàng Mã.
Cửa hàng nhà bà đã bán các mặt hàng trang trí Noel từ giữa tháng 11.
Những ngày này, người mua hàng cũng nhộn nhịp hơn.
Bà cho biết năm nay các phụ kiện trang trí có nhiều mẫu mới đẹp và bắt mắt.
Giá cũng cao hơn năm trước từ 5 đến 10% do chi phí vận chuyển tăng.
Giá cả thị trường năm nay có biến động.
So với nhiều mặt hàng thì nó cũng có đắt hơn một tí.
Vì là những mặt hàng là những mặt năm nay là thị hiếu người tiêu dùng này là cũng xu hướng là cũng mua sắm cũng nhiều.
Nhất cái hai mặt hàng này là ít sản xuất, đâm ra là nó cũng hiếm.
Ngoài thị trường truyền thống.
Mặt hàng phụ kiện trang trí, quà tặng Giáng sinh cũng đang được giới thiệu.
Bày bán sôi động tại các sản thương mại điện tử, trang mạng xã hội.
Các mặt hàng trên chợ mạng cũng phong phú với mức giá rẻ hơn ngoài thị trường.